Vấn đề này không chỉ gây ra những hệ lụy nghiêm trọng đến bản thân những đứa trẻ mà còn liên quan đến toàn xã hội.
Suy nghĩ của bạn về vấn đề này ra sao? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.